Không chấp hành mà bất ngờ điều khiển xe tăng tốc đâm vào một chiến sĩ cảnh sát đang làm nhiệm vụ để bỏ chạy.
Đối tượng Võ Quốc Tuấn sinh năm 2002 vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh khởi tố bắt tạm giam về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào tối ngày 1 tháng 7, tổ công tác tuần tra và lập chốt trên quốc lộ 15A thuộc địa phận xã Lâm Trung Thủy, huyện Đức Thọ.
Khoảng 20 giờ 30 phút cùng ngày, Tuấn điều khiển xe mô tô chở theo Hà Minh Quý, cả hai đều không đội mũ bảo hiểm.
Khi tổ công tác ra hiệu lệnh dừng xe, Tuấn không chấp hành mà bất ngờ điều khiển xe tăng tốc đâm vào người một chiến sĩ cảnh sát đang làm nhiệm vụ để bỏ chạy.
Sau va chạm, chiến sĩ công an ngã ra đường và bị thương. Tuấn, Quý bị tổ công tác khống chế.